Sáng nay, các nhà ga trên tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông tiếp tục vắng khách.
Số lượng người sử dụng dịch vụ này để đi làm, đi học rất ít.
Ga chính ngày hôm nay đã vắng khách nhất kể từ ngày khai trương đến nay.
Sau 15 ngày chạy, tàu sắt đô thị Cát Linh Hà Đông được vận hành với lượng khách có những ngày đông đúc.
Thì trong ngày 21 tháng 11, ngày đầu Hà Nội thực hiện thu phí khách đi tàu.
Nhiều toa tàu bất ngờ vắng khách, có thời điểm sảnh lên tàu chỉ có nhân viên nhà ga.
Trước đó, trong 15 ngày vận hành miễn phí, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội Metro Hà Nội.
Đã vận hành được 2.554 chuyến tàu an toàn, chở 380.510 hành khách.
Như vậy, bình quân một ngày, tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông vận chuyển được khoảng 25.000 hành khách.
Trong đó lượng người đi bình quân của ngày làm việc là khoảng 19.000 hành khách.
Giá tàu vé Cát Linh Hà Đông được nhà nước trợ giá là từ 60 đến 70% và phù hợp với nhu cầu, khả năng chi tiêu của người dân.